Trước diễn biến của dịch, tỉnh Bắc Giang vừa ban hành quyết định điều chỉnh việc áp dụng biện pháp giãn cách xã hội.
Theo nguyên tắc chỉ thị số 15 sang thực hiện theo nguyên tắc chỉ thị 19 đối với ba huyện.
Cụ thể, tỉnh Bắc Giang điều chỉnh việc áp dụng biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Sang thực hiện chỉ thị 19 đối với huyện Yên Thế, huyện Hiệp Hòa.
Thời gian thực hiện bắt đầu từ 6 giờ ngày 28 tháng 6 cho đến khi có thông báo mới.
Tỉnh cũng đã điều chỉnh việc thực hiện theo chỉ thị 19 đối với 15 xã thị trấn trên địa bàn huyện Yên Dũng.
tỉnh cũng đã điều chỉnh việc áp dụng biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị mười năm đối với ba huyện yên thế huyện hiệp hòa